Khu đất trống thuộc ấp Tân Hạnh, xã Tân Quế, huyện Bình Tân, lực lượng công an thu giữ 8 con gà, 4 cựa sắt, 2 điện thoại di động, 32 xe mô tô, nhiều dụng cụ dùng vào việc đá gà và số tiền là gần 30 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng làm hư hỏng toàn bộ cabin của một chiếc xe container.
Rất may là không có người thương vong.
Xe container lưu thông về hướng ngoại thành Quy Nhơn, khi đến giữa cầu đen thuộc địa bàn phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thì khói bốc nghi ngút từ phía bình nhiên liệu, sau đó lửa bùng phát dữ dội.
Rất may tài xế kịp thời bỏ chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng huy động hai phương tiện cùng hơn 12 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai dập tắt đám cháy.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ cabin chiếc container và một số tài sản, tổng thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Từ ngày 15 đến hết ngày 25 tháng 1, cảng Nội Bài áp dụng thử nghiệm phương án điều chỉnh luồng tuyến phục vụ hành khách.
Ứng phó với tình trạng quá tải vào giờ cao điểm.
Cụ thể chỉ có hành khách đi máy bay, nhân viên nội bộ và các đối tượng được cấp phép của cơ quan có thẩm quyền.
Mới được vào khu vực làm thủ tục hàng không.
Người nhà đi tiễn hành khách không được vào khu vực này.
Thời gian thử nghiệm áp dụng trong hai khung giờ cao điểm từ 9 đến 11 giờ và từ 20 giờ 30 đến 23 giờ.
Từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1 năm 2019.
Sau thời gian thử nghiệm, căn cứ vào tình hình thực tế, cảng sẽ linh hoạt triển khai phương án trong các ngày.
Khung giờ cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán áp dụng đến hết ngày 28 tháng 2 năm.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại